các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Không chỉ đối với riêng Malaysia, đây cũng là tòa án đầu tiên chuyên xử tội phạm xâm hại tình dục trẻ em tại khu vực Đông Nam Á.
Tòa án đặc biệt này đặt trụ sở tại thủ đô hành chính Putrajaya.
Trước mắt, các thẩm phán có kinh nghiệm và chuyên môn liên quan đến luật về trẻ em sẽ được bổ nhiệm làm việc tại tòa này.
Tòa án này sẽ đảm nhận xét xử các vụ việc liên quan đến tội phạm tình dục chống lại trẻ em tại khu vực Selangor, Kuala Lumpur và Putrajaya.
Tuy nhiên, Thủ tướng Najib Razak cũng cho biết mô hình tòa án đặc biệt này sẽ được thành lập tại tất cả các bang khác của Malaysia theo từng giai đoạn.
Số liệu thống kê của Cục Bảo trợ Xã hội Malaysia cho thấy, từ năm 2010 đến năm 2015, nước này ghi nhận gần 5.780 vụ lạm dụng tình dục đối với trẻ em, trung bình khoảng 963 vụ một năm.
Trong khi đó, theo số liệu của cảnh sát, trong giai đoạn từ năm 2015 đến năm 2016, tại nước này đã xảy ra 2.759 vụ hiếp dâm.
Hơn 1.400 vụ quấy rối tình dục, trong đó nạn nhân có độ tuổi từ 18 tuổi trở xuống.
Giới phân tích mới đây vừa cho biết các đối tượng ủng hộ tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS tại Iraq và Syria đã nhắm tới Singapore như một phần của cái gọi là nhà nước Đông Á.
Các nhà phân tích an ninh khác cũng cho rằng điều này có khả năng sẽ khuyến khích các cá nhân tự cực đoan hóa gây ra các vụ tấn công tại đây nếu không đến được Trung Đông để tham chiến.
Nhận định trên được đưa ra trong bối cảnh mối đe dọa khủng bố mà Singapore phải đối mặt đang ở mức cao nhất trong những năm qua và nước này đang chứng kiến sự gia tăng mạnh số lượng cá nhân tự cực đoan hóa.
Với 217 phiếu thuận và không có phiếu chống, Quốc hội Thái Lan vừa thông qua cả hai đạo luật chiến lược quốc gia và cải cách quốc gia.
Đây là hai đạo luật có ý nghĩa quan trọng đối với việc hoạch định chiến lược và các chính sách quốc gia của Thái Lan trong vòng 20 năm tới.
Theo chính phủ Thái Lan, các luật này được ban hành nhằm tích hợp nội dung cải cách quốc gia vào chiến lược quốc gia dài hạn theo tinh thần hiến pháp năm 2017 vừa có hiệu lực.
Luật về cải cách quốc gia đề ra các cơ chế và khuôn khổ để định hướng cải cách như thành lập một ủy ban chỉ đạo, đặt ra khung thời gian, theo dõi các tiến trình cải cách, đánh giá và can dự với người dân cũng như các cơ quan hữu quan.

luật về cải cách quốc gia đề ra các cơ chế và khung thời gian đặt ra khung thời gian theo dõi các tiến trình cải cách
Hai tháng 6 tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc đã diễn ra hội thảo hợp tác sản xuất Trung Quốc ASEAN do Hội đồng Doanh nghiệp Trung Quốc ASEAN tổ chức.
Hội thảo đánh dấu những bước đi mới trong hợp tác giữa hai bên, đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội của cả hai phía.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Chủ tịch Hội đồng Doanh nghiệp Trung Quốc ASEAN Hứa Ninh Ninh cho rằng.
Hoạt động hợp tác giữa Trung Quốc và ASEAN cần phải được thực hiện một cách nghiêm túc, theo hướng nâng cao chất lượng và hiệu quả.
Bên cạnh đó, ông Hứa Ninh Ninh còn đề xuất các bộ ngành của hai bên cần thực hiện tốt thông cáo chung về hợp tác năng lực sản xuất Trung Quốc ASEAN.
Thông cáo chung về hợp tác năng lực sản xuất giữa các nước lưu vực sông Lan Thương Mekong.
Có trách nhiệm xây dựng và thực hiện các chính sách có liên quan đến việc thúc đẩy hợp tác sản xuất.
Chú trọng hỗ trợ và định hướng các doanh nghiệp đạt được tiến triển mới trong hợp tác sản xuất.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời đại bùng nổ công nghệ kỹ thuật số, ngành nghề, lĩnh vực hay hoạt động nào trong xã hội hiện đại.
Thì cũng cần tới sự góp mặt của công nghệ thông tin.
Công nghệ thông tin cùng sự phát triển của internet, thương mại điện tử.
Đang trở thành một trong những lĩnh vực phát triển rất mạnh mẽ.
Nó thúc đẩy các ngành sản xuất dịch vụ trên phạm vi toàn thế giới và đặc biệt là quan trọng với các nước đang phát triển.
Và để vận hành phát triển các hệ thống và các ứng dụng công nghệ thông tin đòi hỏi một nguồn nhân lực rất lớn.
Và vẫn còn tiếp tục tăng trong những năm tiếp theo. Khu vực ASEAN cũng không nằm ngoài xu thế phát triển đó.
Sau rất nhiều nỗ lực đầu tư bởi chính phủ từ năm 2010 trở lại đây.
Singapore đang nổi lên như một trung tâm về khởi nghiệp của khu vực Đông Nam Á.
Các chính sách hỗ trợ start up của chính phủ đã tạo ra những cú hích thu hút các công ty công nghệ lớn của thế giới.
Như Google, Twitter, Facebook xây dựng trung tâm công nghệ của khu vực Đông Nam Á tại Singapore.
Tuy nhiên, những chính sách đó chưa tạo được sự thu hút nhân tài theo đuổi lĩnh vực công nghệ.
Vốn là lực lượng nền tảng để tạo ra những start up thành công.
Theo dự báo, đến năm 2017, Singapore sẽ thiếu hụt khoảng 30.000 chuyên viên công nghệ thông tin.
Về các lĩnh vực an ninh mạng, phân tích dữ liệu, phát triển ứng dụng.
Tình trạng khan hiếm kỹ sư phần mềm chất lượng cao luôn là nỗi đau đầu không những của các start up mới thành lập.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ mà còn đối với các doanh nghiệp start up đã phát triển ở Singapore.
Trong những năm trước đây, các sinh viên tốt nghiệp ngành công nghệ ở các trường đại học của Singapore.
Thường lựa chọn công việc trong các ngành về tài chính, ngân hàng do chế độ lương bổng tốt hơn và sự nghiệp ổn định hơn.
Thêm vào đó, trong mắt các nhà quản lý doanh nghiệp Singapore, công việc lập trình thường được xem là công việc tay chân.
Dành cho nhân viên Cổ Xanh.
Ngoài ra, hệ sinh thái khởi nghiệp của Singapore vẫn được xem là non trẻ so với các nơi khác.
Chẳng hạn như thung lũng Silicon của Mỹ, nên chưa có nhiều start-up thành công vượt bậc.
Cũng như chưa có nhiều kỹ sư công nghệ trở nên giàu có sau khi start up mà họ tham gia vào giai đoạn đầu.
Được thoái vốn với lợi nhuận cực lớn.
Những lý do trên đã góp phần tạo ra tâm lý không muốn theo đuổi nghề nghiệp lập trình phần mềm.
Trong phần đông sinh viên tốt nghiệp ở Singapore.
Các nước trong khu vực ASEAN có nhiều tiềm năng.
Về phát triển công nghệ thông tin.
Tuy nhiên, sự hạn chế về nguồn nhân lực chính là điểm yếu trong chiến lược phát triển của các quốc gia này.
Tại Malaysia, nhu cầu nhân lực cho ngành công nghệ thông tin giai đoạn 2011-2015 là 120.000 người.
Trong đó cần 15.000 người nhập từ các nước.
Qua đó cho thấy nguồn nhân lực hiện tại còn khá khiêm tốn, trong khi nhu cầu phát triển lại cao.
Trong khi đó tại Việt Nam, hiện trạng nguồn nhân lực công nghệ thông tin Việt Nam.
Đang ở trong tình trạng vừa thừa vừa thiếu.
Với 250.000 kỹ sư công nghệ thông tin, bao gồm cả công nghiệp phần mềm, phần cứng, dịch vụ và nội dung số.
Tốc độ tăng trưởng trung bình vẫn từ 25 đến 35.
Tuy nhiên, nguồn nhân lực lại thiếu ở lĩnh vực phần mềm, dịch vụ công nghệ thông tin.
Chỉ có khoảng 13% chuyên gia cung cấp các giải pháp tổng thể.
Chuyên gia có thể thiết kế hệ thống, phần mềm, có các chứng chỉ quốc tế về công nghệ thông tin.
Cái nhu cầu tuyển dụng trong lĩnh vực công nghệ.
Thì từ năm 2013 trở lại đây, nếu như chúng ta so sánh ra thì chúng ta thấy rằng là cái nhu cầu thì nó tăng gần như gấp đôi.
Và cứ từng năm thì cứ nhu cầu tuyển dụng nó tăng khoảng chừng 47% từ năm này sang năm khác.
Tuy nhiên cái nguồn cung của chúng ta lại không đủ.
Mặc dù một năm của chúng ta thì cũng có khoảng chừng 30.000 sinh viên tốt nghiệp ngành công nghệ thông tin.
Nhưng mà không phải tất cả những bạn ở trong cái số lượng sinh viên tốt nghiệp đó đều đáp ứng được yêu cầu của nhà tuyển dụng.
Số lượng sinh viên hoặc là số lượng ứng viên mà có thể đáp ứng được nhu cầu của nhà tuyển dụng hàng năm.
Chỉ tăng khoảng chừng 8% so với cái số lượng mà gia tăng về nhu cầu tuyển dụng 47% hàng năm.
Hiện cả nước có 277 trường đại học và cao đẳng có đào tạo công nghệ thông tin.
Cuối năm 2010, có 60.000 sinh viên nhập học chuyên ngành công nghệ thông tin.
Gấp đôi so với năm 2006 và có khoảng 30.000 sinh viên tốt nghiệp.
Song sức hấp dẫn của ngành học công nghệ thông tin đang giảm sút.
Tỷ lệ sinh viên đăng ký dự thi công nghệ thông tin thấp hơn so với nhiều ngành khác như ngân hàng, tài chính, luật.
Hơn nữa, lương trong lĩnh vực công nghệ thông tin Việt Nam chưa hấp dẫn.
Bên cạnh đó, sự non yếu về kỹ năng của nguồn nhân lực vẫn đang là vấn đề nhức nhối của ngành công nghệ thông tin Việt Nam.
Sinh viên tốt nghiệp ngành công nghệ thông tin có khả năng ngoại ngữ còn yếu, trình độ chuyên môn thấp.
Theo tôi thì tiềm năng về đào tạo của công nghệ thông tin chúng ta là hoàn toàn có tiềm năng.
Và cái tính khả thi để chúng ta.
Đào tạo có chất lượng là có.
Thế nhưng có vẻ như là cái tổ chức và cái phương pháp để chúng ta đảm bảo cái chất lượng đầu ra chưa được quan tâm đúng mức.
Ở đây thì bên sử dụng lao động thì bao giờ họ quan tâm.
Nhưng mà bên mà đào tạo để cung cấp ra cái nguồn lao động về công nghệ thông tin thì tôi nghĩ rằng cũng chưa phải là quan tâm đúng mức.
Đồng thời là các cơ quan quản lý nhà nước cũng cần phải quan tâm.
Thêm đối với lại cái chất lượng đào tạo.
Nhân lực là một vấn đề cực kỳ nan giải.
Nhân lực là một vấn đề rất rất nan giải.
Vì bản thân là cái chương trình đào tạo của chúng ta đi sau thế giới rất là nhiều.
Và không đáp ứng được những cái nhu cầu của các doanh nghiệp.
Ví dụ như là công ty bọn tôi muốn có ý tưởng phát triển một cái phần mềm hay một cái application gì đó chẳng hạn.
Thì sẽ cực kỳ khó khăn trong việc mà tìm người.
Có đủ chất lượng để làm công việc đó.
Trước tình trạng khan hiếm nhân lực ngành công nghệ thông tin.
Các nước ASEAN đã nhất trí cộng tác sâu rộng về nguồn lực.
Tạo ra điểm đến về thương hiệu cung ứng nhân lực tốt.
Cũng như tái xuất khẩu các dịch vụ công nghệ thông tin toàn cầu.
Ngoài ra, các nước ASEAN cũng nhất trí chương trình nhân lực tổng hợp giữa các nước thành viên.
Cần có lộ trình xây dựng kỹ năng công nghệ thông tin.
Nhằm tăng khả năng cạnh tranh với các quốc gia lớn.
Là một khu vực giàu tiềm năng phát triển lĩnh vực công nghệ thông tin.
Nổi bật là Singapore, Việt Nam, Thái Lan, các quốc gia ASEAN cần tăng cường hơn nữa.
Mối quan hệ hợp tác phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao cho công nghệ thông tin.
Để lấp đầy khoảng trống và hạn chế những tồn tại về nhân lực.
Để nâng cao sức cạnh tranh cho các quốc gia trong khu vực trên thị trường công nghệ thông tin quốc tế.
Việc hợp tác chặt chẽ giữa các nước ASEAN tiến hành thông qua làm việc chung giữa các nước.

Ra một đội ngũ nhân lực dồi dào và nâng cao khả năng làm việc trong môi trường quốc tế.
Phục vụ phát triển ngành công nghệ thông tin.
Có thể nói, công nghệ thông tin là chiếc chìa khóa để mở cánh cổng vào nền kinh tế tri thức.
Mạng thông tin là môi trường lý tưởng cho sự sáng tạo.
Là phương tiện quan trọng để quảng bá và nhân rộng nhanh vốn tri thức.
Là động lực của sự phát triển, thúc đẩy phát triển dân chủ trong xã hội, phát triển năng lực của con người.
Xác định được công nghệ thông tin là mục tiêu chiến lược quan trọng để phát triển.
Bằng quyết tâm của các quốc gia thành viên, chắc chắn trong tương lai.
Cộng đồng ASEAN hứa hẹn sẽ mang lại một diện mạo mới cho ngành công nghệ thông tin khu vực.
nâng cao năng lực cạnh tranh trên bản đồ công nghệ thế giới. Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn.
Ghé thăm một trong những hang động sông lớn nhất thế giới ở Lào, hang Tham Khuông Xe. Đến với hang động Tham Khuông Xe thì bất cứ du khách nào cũng sẽ bị chinh phục bởi cảnh quan thiên nhiên nơi đây. Tham Khuông Xe là điểm đến tuyệt vời cho các hoạt động thám hiểm khám phá ở Lào.
Nhờ những hang động lớn, cấu trúc độc đáo, sông ngầm và rừng già.
Tham Khuôn Xe hay còn được gọi với cái tên Xe Bang Phai.
Là hang động sông rộng lớn nằm cách xa tỉnh Khăm Muôn, miền trung nước Lào.
Hang bắt nguồn từ núi An Nam Trung Sun ở biên giới Việt Lào.
Băng qua cao nguyên Na Khai và chảy ra sông Mekong.
Cao nguyên Na Khai hình thành từ những dãy lớp đá cát và carbon.
Lớn được hòa tan bởi dòng sông để tạo nên hang động Tham Khuôn Xe như ngày nay.
Với chiều dài kênh ngầm khoảng 7 km.
Hang được phát hiện bởi một nhóm nhà khám phá người Pháp Paul Marseille vào năm 1905.
Theo báo cáo của đoàn thám hiểm, hang Tham Khuôn Xe là một đoạn ngầm của dòng sông Xe Bang Phai.
Là một trong những hang động sông lớn nhất thế giới.
Với những hang động khổng lồ cao 120 m, rộng 200 m và có nhiều cấu tạo địa chất đầy ấn tượng.
Trước khi các nhà khám phá phát hiện.
Hang động sông này được người dân địa phương Lào sử dụng để đánh bắt cá trên vùng hạ lưu và cửa hang.
Trong khi một số khu vực tường đá nhỏ là nơi tuyệt vời để cư dân ở đây nuôi và thu hoạch chim yến.
Các khúc sông trong hang động rộng khoảng 76 mét và cao 53 mét.
Nhưng ở một số khu vực rộng có nơi vượt quá 100 mét.
Chiều dài khúc sông lớn nhất được phát hiện là 200 mét.
Đường thông qua hang sâu khoảng 4 đến 12 mét.
Nhiều nơi có măng đá và thạch nhũ cao hơn 20 mét.
Và có một ít ngọc trai được tìm thấy trong hang.
Với đường kính 32 cm.
Hang Tham Khuôn Xe rất bí ẩn và diệu kỳ.
Sẽ khó để bạn có thể phát hiện ngay từ cái nhìn đầu tiên.
Đó là lý do người dân nơi đây tin rằng có những linh hồn sống đang ở trong sông ngầm.
Nơi bảo vệ dân làng.
Hàng năm dân làng đều tổ chức thờ cúng những đấng bảo vệ linh hồn của hang động.
Ngay tại cửa hang để cầu sự an toàn cho người dân và du khách.
Ngoài việc chiêm ngưỡng vẻ đẹp của hang động chính.
Khám phá các loài động thực vật hoang dã ở khu bảo tồn quốc gia Hin Nam No.
Cũng là một trải nghiệm tuyệt vời.
Bên cạnh đó, chèo thuyền kayak khám phá hang động, tản bộ ở một số khu vực khô.
Cũng là những lựa chọn thú vị trong hành trình của bạn.
Với cảnh quan thiên nhiên hoang sơ đẹp vô ngần.
Hang động Tham Khuôn Xe chính là nơi bạn không thể bỏ lỡ để khám phá khi đi du lịch Lào.
Những hình ảnh đẹp vừa rồi đã kết thúc chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.